Thông tin về vụ án giết người nghiêm trọng vừa xảy ra tại Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đang huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Truy tìm đối tượng đã dùng dựa tấn công bố ruột đến tử vong.
Tại địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 26 tháng 2, do xảy ra mâu thuẫn.
Nên đối tượng Nguyễn Văn Minh, 33 tuổi, ở thôn Lại Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã dùng dựa tấn công bố ruột.
Sau khi gây án, đối tượng Minh đã bỏ trốn vào rừng.
Còn vết thương của nạn nhân quá nặng nên đã tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các lực lượng để truy tìm đối tượng gây án.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở, cho đến chiều ngày hôm qua.
Lực lượng công an vẫn chưa tìm ra được tung tích của đối tượng gây án.